Sau 8 ngày tranh tài, tối ngày 4 tháng 12, tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Cà Mau đã diễn ra lễ bế mạc cuộc thi tài năng trẻ diễn viên cải lương toàn quốc năm 2000.
Cuộc thi đã để lại nhiều ấn tượng cho giới chuyên môn và đông đảo khán thính giả trên cả nước.
Cuộc thi tài năng trẻ diễn viên cải lương toàn quốc năm nay có nhiều chuyển biến tích cực bởi sự tỏa sáng của nhiều gương mặt trẻ.
Điều đó cho thấy nghệ thuật truyền thống luôn có sức sống bền bỉ.
Ban tổ chức đã trao 6 huy chương vàng, 18 huy chương bạc, một giải diễn viên trẻ và một giải nữ diễn viên triển vọng.
Cuộc thi tài năng trẻ diễn viên cải lương toàn quốc 2020 không chỉ mang ý nghĩa là một cuộc thi thuần túy mà còn là một sự tiếp nối văn hóa truyền thống trong xu thế hội nhập.